Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa có dự thảo trình Hội đồng Nhân dân khóa 9 tại kỳ họp thứ 7 về giữ nguyên học phí giáo dục mầm non, giáo dục phổ thông công lập trên địa bàn thành phố Đà Nẵng trong năm học
Trước đó, sau khi xem xét tình hình thực tế tại các cơ sở giáo dục trên địa bàn, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng đã đề xuất giữ nguyên mức thu học phí giáo dục mầm non và giáo dục phổ thông công lập trên địa bàn thành phố trong năm học hai nghìn.
Cũng theo Nghị định số 16 thì việc quy định mức thu học phí, học phí học lại đối với các cơ sở giáo dục nghề nghiệp công lập thuộc thành phố quản lý và giữ nguyên mức thu học phí như năm học trước đối với giáo dục mầm non và giáo dục phổ thông công lập trên địa bàn Đà Nẵng là phù hợp và cần thiết nhằm tạo điều kiện cho các trường có cơ sở thực hiện nhiệm vụ đào tạo của mình trong lộ trình tính đúng, tính đủ chi phí đầu tư.